Chi Lăng là huyện có diện tích trồng na lớn nhất trong tỉnh Lạng Sơn.
Để nâng cao giá trị sản phẩm, huyện Tri Lăng đang chú trọng các biện pháp nhằm phát triển sản xuất na theo hướng nông nghiệp tốt VietGAP, na an toàn.
Chi Lăng là huyện có diện tích na lớn nhất của tỉnh Lạng Sơn, với tổng diện tích hơn 1.600 ha, sản lượng bình quân 16.000 tấn một năm, giá trị kinh tế hơn 600 tỷ đồng.
Đến nay, huyện đã triển khai gần 140 ha na sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và hơn 1.100 ha na an toàn và 5 ha được sản xuất theo tiêu chuẩn GlobalGAP. Cây na này nói chung là nó cũng năm nào nó được mùa thì nó ấy, nhưng năm nào mất mùa thì nói chung là nó không có hoa thì phải làm gối lại. Làm gối lại nói chung nó vất vả tí, nói chung là thu.
Để phát triển theo hướng sản xuất na an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP, những năm gần đây, chính quyền và ngành chuyên môn của huyện Chi Lăng phối hợp với các xã thị trấn thực hiện các giải pháp tuyên truyền, tập huấn kiến thức về trồng na, tổ chức tập huấn kỹ thuật, xây dựng 7 vườn mẫu tại các xã có na. Bằng các nguồn vốn xây dựng mô hình vườn mẫu, hỗ trợ bẫy bảo ruồi vàng, tổ chức ký cam kết với người dân thực hiện sản xuất theo tiêu chuẩn na an toàn.

Với sự đầu tư theo hướng sản xuất nông nghiệp tốt, sản phẩm Na Chi Lăng đã được Tổng hội Nông nghiệp Việt Nam trao danh hiệu.
Thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam năm 2018.
Năm 2011, Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ đã ra quyết định cấp giấy đăng ký nhãn hiệu Na Chi Lăng.
Đến năm 2013, Na Chi Lăng được tổ chức kỷ lục Việt Nam đưa vào danh sách 50 cây đặc sản trái cây nổi tiếng của Việt Nam.